Mưa và rét hại kéo dài trong gần 3 tháng qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã khiến cho hơn 60% diện tích rau màu của địa phương bị hư hại.
Đặc biệt là vụ rau màu để phục vụ cho dịp Tết sắp đến. Điều này đang khiến cho nhiều hộ nông dân trồng rau không khỏi thấp thỏm lo lắng.
Đây là diện tích đất trồng rau của gia đình bà Hoàng Thị Diệp ở đội 3 thôn Nại Cửu, xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Khác với hình ảnh những luống rau mơn mởn xanh tốt như trước đây, thì bây giờ chỉ còn những luống đất mọc đầy cỏ dại, lơ thơ vài cây rau.
Thu nhập một mùa thì cũng được vài ba triệu chi đó, nhưng mà năm nay thì chưa có chi, tại vì hư mà cũng không đủ vốn nữa. Giống nói chung phân bón đi thôi chứ con cũng không đủ giống, không đủ tiền, cũng không có người công. Hết, nói chung có chi hết, nhà mô cũng mất trắng hết. Ừ, thời tiết thuận lợi cho nên nhà mô cũng thu hoạch chi hết từ bữa đầu mùa chứ mà có.
Xã Triệu Đông có khoảng 60 hectare trồng rau màu, đặc biệt thôn Nại Cửu được quy hoạch thành mô hình điểm trồng rau sạch chuyên canh với 18 hectare của 70 hộ.
Thế nhưng suốt 3 tháng trở lại đây, hầu như tất cả rau màu của xã đều bị thối gốc hư hại.
Trong cuối năm của 26 vừa qua thì thời tiết.
Rất bất lợi là mưa rét kéo dài nên làm hư hại hoa hầu hết là diện tích mà bà con đã trồng rau.
Nên ảnh hưởng rất là không nhỏ đến cái quá trình sinh trưởng phát triển cây trồng và là nguồn thu nhập của những cái hộ gia đình mà trong dịp Tết này.
Thì trong thời gian tới thì Ủy ban xã chúng tôi cũng kiến nghị với ngành chức năng để có nhiều cái giải pháp, đặc biệt là tìm ra cái đầu ra cho cái sản phẩm rau.
Chúng tôi là làm cái rau thương phẩm trên cái thị trường của tỉnh Quảng Trị.
Khí hậu rất là cực đoan, một cái lượng mưa cũng như cái thời gian.
Mưa trong những thời gian ra kéo dài rất là lớn.
Và vì vậy nên cái sản xuất nông nghiệp nói chung và đặc biệt là cái rau màu bị ảnh hưởng rất là nghiêm trọng.
Có thể nói rằng là trên 60% cái diện tích mà rau để phục vụ cho cái đời sống cũng như cái Tết Nguyên Đán sắp tới là bị ảnh hưởng.
Đứng trước cái vấn đề này thì ngành nông nghiệp phát triển nông thôn đã có cái văn bản chỉ đạo cũng như hướng dẫn các cái giải pháp kỹ thuật.
Để hỗ trợ cho người nông dân cũng như các hợp tác xã để.
Tổ chức lại cái sản xuất mà tạo điều kiện để cho cái người nông dân sản xuất có hiệu quả.
Theo kế hoạch sản xuất, mỗi năm tỉnh Quảng Trị sẽ trồng hơn 7.400 ha rau màu các loại, đặc biệt trong dịp Tết trồng hơn 750 ha.
Thế nhưng trong vụ Tết Nguyên đán năm nay, chỉ còn 150 hectare diện tích rau màu được trồng do thời tiết xấu.
Hiện nay giá rau xanh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang tăng giá bởi thiếu nguồn hàng.
Trước tình hình trên.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị cũng đã cung cấp 10 tấn giống rau màu các loại.
Đặc biệt các loại rau màu ngắn ngày về các địa phương để hỗ trợ người dân khôi phục lại sản xuất.
Những ngày này, tranh thủ trời hửng nắng, bà con đang tỏa ra khắp các cánh đồng làm đất.
Gieo giống mới với hy vọng thời tiết ấm dần lên sẽ kịp cung cấp sản phẩm ra thị trường dịp Tết Nguyên đán. Mình nha.